Liên quan đến sự cố chiếc tàu QNG 95078 TS bị cháy có chứa hàng nghìn lít dầu diesel và loang ra môi trường xung quanh khu vực cảng Sa Kỳ vào khu dân cư ven biển Bình Châu như là truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Để ngăn chặn tình trạng lan nhanh, lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các biện pháp thu gom số lượng dầu tràn ra môi trường, chống gây ô nhiễm ở khu vực cảng và khu dân cư.
Ngay trong sáng nay, Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Ngãi đã huy động đội ứng cứu tràn dầu của Công ty Dịch vụ Kỹ thuật Dầu khí Quảng Ngãi đến hiện trường để xử lý sự cố tràn dầu.
Đến cuối giờ chiều nay, lực lượng chức năng đã kiểm soát và xử lý xong số lượng dầu bị tràn ra bên ngoài.
Với sự vào cuộc nhanh chóng, kịp thời của các lực lượng nên sự cố tràn dầu do vụ cháy không gây thiệt hại lớn cho môi trường.
Do khu vực xảy ra cháy tàu có nhiều tàu thuyền neo đậu, nguy cơ cháy nổ cao.
Các ngành chức năng cũng tiến hành trục vớt hoàn toàn tàu nạn để điều tra nguyên nhân xảy ra sự cố cháy tàu và lên ngay phương án ứng phó với tình trạng cháy nổ ngay tại khu vực cảng sầm uất này.